Theo Đài khí tượng Thủy văn Đồng Tháp, các huyện khu vực phía nam của tỉnh này sẽ còn chịu hai đợt triều cường cao ở mức báo động 3 vào giữa và cuối tháng 10.
Nếu kỳ triều cường diễn ra đúng vào lúc thời tiết có mưa to kéo dài thì nguy cơ úng ngập vườn cây ăn trái là rất lớn.
Do đó, các địa phương có diện tích trồng cây có múi lớn ở huyện Lai Vung đang chủ động sẵn sàng ứng phó với triều cường.
Cuối tháng 9 vừa qua, bốn công quýt đường, quýt hồng của ông Nguyễn Văn Năm, ngụ xã Long Hậu, huyện Lai Vung, Đồng Tháp bị nước tràn vào bờ.
Ông và mọi người phải vất vả bơm rút nước chống úng.
Ảnh hưởng của bão kết hợp triều cường, nước dâng cao đột ngột còn đe dọa nhiều khu vực trồng cây có múi trên địa bàn huyện Lai Vung. Tháng 8 mà nó thấy chưa.

Mà bơm lên, bơm ra. Rút kinh nghiệm nhiều năm qua, chính quyền xã đã vận động nhân dân thi công các đập dã chiến ngăn nước tràn vào các kênh nội đồng.
Từ đó người dân cũng vững tâm hơn khi chống chọi với triều cường.
Chính quyền xã đã và đang thực hiện nhiều phương án để ứng phó với triều cường sắp tới.
Hiện ở địa phương đang có vài chiếc máy đào kênh.
Và vét bùn trực chờ sẵn cho những tình huống bất ngờ. Xã đã tổ chức họp dân là xuống 2 đập lớn. Hiện xã cũng đang tổ chức họp dân thì dự kiến trong nước tới sẽ xuống 4 cái đập lớn. Tình hình nếu mà có thông tin thì nước lên thì trong đó ở xã sẽ kết hợp ấp để khảo sát một số tuyến kinh trọng yếu. Cái thứ nhất thì đối với những cái tuyến kinh mà có điều kiện thì mình sẽ cho sát.
Trên địa bàn huyện Lai Vung có hơn 5.000 hectare vườn cây có múi cho hiệu quả kinh tế cao.
Nguồn vốn đầu tư lớn, nếu ngập úng sẽ gây nhiều thiệt hại.
Xác định được vấn đề này nên chính quyền và nhà vườn huyện Lai Vung đang sẵn sàng ứng phó với triều cường bằng mọi nguồn lực, mọi phương án.
Với mục tiêu bảo vệ an toàn cho vườn cây ăn trái trong mùa nước lũ năm nay.